Năm 2018 được coi là một năm có nhiều chuyển biến tích cực, năm của những dấu ấn lớn.
Cùng với sự đi lên của kinh tế, văn hóa, xã hội, ngành y tế cũng có những bước đột phá đáng ghi nhận.
Và sau đây mời quý vị cùng chúng tôi điểm lại 9 sự kiện y tế nổi bật trong năm 2018.
Việt Nam đạt nhiều thành tựu trong sản xuất vaccine cúm mùa 3 trong 1.
Vaccine sởi do Việt Nam sản xuất được Chủ tịch Zika trao giải thưởng quốc tế.
Ngày 25 tháng 9 năm 2018, Viện Vaccine và Sinh phẩm Y tế IVAC Bộ Y tế phối hợp với các bên liên quan công bố thử nghiệm thành công vaccine cúm mùa 3 trong 1 gồm cúm AH1N1.
09 Ah3N2, cúm B và vaccine cúm tiền đại dịch Ah5N1.
Cùng với đó, ngày 13 tháng 12 năm 2018, dự án sản xuất vaccine sởi do Trung tâm Nghiên cứu Sản xuất Vaccine và Sinh phẩm Y tế Bộ Y tế Polyvac thực hiện.
Đã hoàn thiện quy trình sản xuất vaccine sởi, vaccine phối hợp sởi rubella.
Và sản xuất thành công vaccine chất lượng cao đạt tiêu chuẩn GMP của Tổ chức Y tế Thế giới WHO, được nhận giải thưởng của Chủ tịch Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản JICA.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO công nhận Việt Nam là quốc gia đã loại trừ được bệnh giun chỉ bạch huyết.
Trong kỳ họp lần thứ 69 khu vực Tây Thái Bình Dương của WHO, Việt Nam đã được trao chứng nhận công nhận loại trừ bệnh giun chỉ bạch huyết.
Nâng tổng số quốc gia đã công bố loại trừ bệnh này trong khu vực lên 11 nước.
Thành tích này có nghĩa là thế hệ tương lai của Việt Nam không còn bị ảnh hưởng bởi căn bệnh chân voi hay còn gọi là bệnh giun chỉ bạch huyết, gây ra những dị dạng cơ thể dẫn đến sự kỳ thị của xã hội.
Việt Nam được nhận giải thưởng toàn cầu của quỹ Bloomberg về những nỗ lực và thành tích trong theo dõi, giám sát sử dụng thuốc lá và các chính sách phòng chống tác hại của thuốc lá.
Bộ Y tế Việt Nam được vinh danh tại Hội nghị toàn thế giới về thuốc lá hay sức khỏe lần thứ 17 và nhận giải thưởng toàn cầu của quỹ Bloomberg.
Về kiểm soát thuốc lá vì những thành tựu nổi bật trong theo dõi, giám sát sử dụng thuốc lá và các chính sách phòng chống tác hại của thuốc lá.
Lần đầu tiên các chuyên gia Việt Nam thực hiện ghép phổi thành công và tiến hành lấy đồng thời 6 tạng từ cùng một người cho chết não để ghép cho 5 bệnh nhân.
Ngày 12 tháng 12 năm 2018, kíp mổ với thành phần 100% các thầy thuốc của Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức đã thực hiện thành công kỹ thuật ghép hai phổi từ người cho chết não.
Và đây cũng là lần đầu tiên.
Việt Nam thực hiện lấy đồng thời 6 tạng để ghép từ cùng một người cho đa tạng chết não và đã tiến hành ghép 5 tạng cùng một thời điểm cho 4 bệnh nhân.
Một tim, hai phổi, một gan, một thận và kết hợp điều phối xuyên Việt một thận cho bệnh nhi ở thành phố Hồ Chí Minh.
Sau hơn 10 ngày, tất cả 6 tạng ghép đều tiến triển thuận lợi.
Tỷ lệ người tham gia bảo hiểm y tế đạt 87,5%, vượt chỉ tiêu do Quốc hội và Chính phủ giao.
Tính đến ngày 31 tháng 12 năm 2018.
Trên 82 triệu người tham gia bảo hiểm y tế, đạt 87,5% dân số, vượt 2,3% so với chỉ tiêu do Thủ tướng Chính phủ giao và vượt chỉ tiêu Quốc hội giao.
Các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương đã triển khai thực hiện ứng dụng công nghệ thông tin kết nối cơ sở cung ứng thuốc.
Tất cả 63 tỉnh thành phố trong cả nước đã ban hành kế hoạch triển khai thực hiện chỉ thị 23 của Thủ tướng về ứng dụng công nghệ thông tin, kết nối cơ sở cung ứng thuốc.
Đã cấp tài khoản cho 15.178 cơ sở bán lẻ thuốc.
Đã có 2.787 cơ sở kết nối liên thông với cơ quan quản lý, chuẩn hóa được 55.000 trên 60.000 danh mục thuốc y tế.
Năm đầu tiên xây dựng mô hình điểm tại 26 trạm y tế xã phường hoạt động theo nguyên lý y học gia đình, theo hướng hội nhập quốc tế để tiến tới nhân rộng toàn quốc.
Bộ Y tế đã quyết liệt triển khai và nhân rộng mô hình của 26 trạm y tế xã hoạt động theo nguyên lý y học gia đình theo hướng hội nhập quốc tế.
Cụ thể, đầu tư cơ sở vật chất, trang thiết bị, đổi mới cơ chế tài chính, chính sách bảo hiểm y tế, tập trung vào phòng chống các bệnh không lây nhiễm.
Quản lý hồ sơ sức khỏe người dân theo nguyên lý y học gia đình nhằm thúc đẩy sự thay đổi mạnh mẽ đến cơ chế tổ chức, hoạt động có hiệu quả tại tuyến y tế cơ sở.
Cắt giảm trên 70% điều kiện kinh doanh, thủ tục hành chính và 98% các lô hàng nhập khẩu thuộc Bộ Y tế quản lý không thông qua kiểm tra chuyên ngành khi nhập khẩu.
Tổng ước tính sau khi cắt giảm điều kiện kinh doanh, thủ tục hành chính và danh mục hàng hóa kiểm tra chuyên ngành thuộc phạm vi quản lý nhà nước của Bộ Y tế.
Đã tiết kiệm cho doanh nghiệp và người dân hơn 8,5 triệu ngày công một năm, khoảng 3.332,5 tỷ đồng một năm, chưa tính các lợi ích khác từ cơ hội kinh doanh.
Năm đầu tiên Việt Nam chuyển đổi vaccine Quinvaxem sang sử dụng vaccine Combifi trong chương trình tiêm chủng mở rộng.
Đây là vaccine phối hợp phòng 5 bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho trẻ em là bạch hầu, ho gà, uốn ván, viêm gan B, viêm phổi, viêm màng não mủ do vi khuẩn HIB.
Loại vaccine này do Ấn Độ sản xuất, được lưu hành tại Ấn Độ từ năm 2010 và đạt tiêu chuẩn tiền thẩm định của WHO.
Vaccine đã được sử dụng tại 43 quốc gia với hơn 400 triệu liều.